đồng bào ta hãy đoàn kết một lòng thống nhất ý chí
mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch bệnh

bởi vì người dân cũng tin tưởng vào dự báo dự đoán tình hình rồi căn cứ trên nguồn lực

Không chỉ là người dân cả nước mà những người nước ngoài đang sinh sống tại Việt Nam.
Cũng rất tin tưởng vào hiệu quả các biện pháp mà chính phủ Việt Nam đưa ra.
Để kiểm soát và phòng chống đại dịch covid mười chín.
Giữa thời điểm dịch bệnh COVID-19 kéo dài, hàng trăm buổi hiến máu phải hoãn lại.
Dẫn đến tình trạng thiếu máu tại các bệnh viện.
Mỗi ngày chỉ tiếp nhận được khoảng dưới 100 đơn vị máu. Tình trạng này chưa từng xảy ra.
Một lần nữa, tinh thần tương thân tương ái được phát huy.
Đã có nhiều cá nhân tình nguyện tham gia hiến máu để cứu giúp bệnh nhân.
Mỗi một lần tham gia hiến máu là tôi rất là vui mừng.
Khi những giọt máu của mình sẽ được chuyển.
Đến những bệnh nhân đang thiếu máu.
Thưa quý vị và các đồng chí, năm 2020 là năm tròn 20 năm Thủ tướng Chính phủ.
Ban hành quyết định lấy ngày 7 tháng 4 hàng năm là ngày toàn dân hiến máu tình nguyện.
Khác với những năm trước, trong thời gian này sẽ có rất nhiều những hoạt động.
Hiến máu nhân đạo được tổ chức trên cả nước.
Thì trong bối cảnh của dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Mọi chương trình hiến máu đã phải tạm dừng lại.
Và đó cũng là nguyên nhân dẫn đến tình trạng thiếu máu trong suốt thời gian qua.
Bị mắc bệnh tan máu bẩm sinh, tháng nào chị Nông Thị Gấm.
Cũng phải đến Viện Huyết học Truyền máu Trung ương để điều trị bệnh.
Khác với những lần trước, đến viện lần này đã được một tuần.
Thế nhưng chị vẫn chưa có đủ máu để tiếp nhận.
Theo Viện Huyết học Truyền máu Trung ương, số người đến hiến máu đã giảm rất mạnh.
Vì dịch bệnh COVID-19 trong suốt thời gian vừa qua.
Trong đó có khoảng 100 buổi hiến máu với lượng máu hiến dự kiến trên 12 đơn vị.
Cũng đã bị hoãn. Đây là điều chưa từng xảy ra từ trước đến nay.
Cái nguồn máu được tiếp nhận thì khá thấp. Con số cụ thể là mỗi ngày trong những thời gian qua.
mỗi ngày chỉ tiếp nhận được khoảng dưới một trăm linh đơn vị
Đơn vị máu. Tình trạng này chưa từng xảy ra.
Trong khi đó thì mỗi một ngày chúng tôi cấp phát khoảng từ 1.200 đến 1.500 đơn vị máu.
Với cái lượng máu dự trữ trong các kho máu hiện tại thì không khả năng kéo dài cái tình trạng này.
Trong suốt 3 tháng qua, cả nước tiếp nhận khoảng 16 đơn vị máu.
Giảm một nửa so với cùng kỳ năm 2019.
Riêng tại Viện Huyết học Truyền máu Trung ương, hiện chỉ còn 8.000 đơn vị máu.
Dự kiến đủ cho 10 ngày điều trị.
Trước tình hình khan hiếm máu điều trị.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương kêu gọi người dân đủ điều kiện sức khỏe.
Tham gia hiến máu và hiến tiểu cầu, đặc biệt là nhóm máu A và nhóm máu O.
Trong khó khăn hoạn nạn, một lần nữa tinh thần nhân ái của dân tộc được phát huy.
Không ít cá nhân, cơ quan, đơn vị chức năng đã tích cực triển khai hiến máu nhân đạo.
Cùng với những giải pháp sáng tạo và linh hoạt.
Khu vực hiến máu của Viện Huyết học.
Các biện pháp phòng chống dịch nhằm bảo đảm an toàn cho mọi người.
Được siết chặt, từ khử khuẩn tay đến khoảng cách ngồi.
Không đông người đến hiến máu như thời điểm chưa có dịch.
Tuy nhiên, vẫn có những người như chị Nguyệt đến hiến máu tình nguyện.
Với lý do rất đơn giản.
Khi mà nghe tin về cái dịch này thì mình cảm thấy rất là lo lắng cho cái đồng bào cả nước của mình.
Nên là mình hôm nay mới đến đây để tức là góp một cái gì đấy của bản thân mình cho cộng đồng, cho xã hội.
Để bảo đảm an toàn cho người tham gia hiến máu.
Trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương còn duy trì các điểm hiến máu cố định.
Và mượn thêm một số địa điểm để tổ chức hiến máu liên tục trong nhiều ngày.
Nhằm bảo đảm các điểm hiến máu không quá xa, không tập trung đông người.
Và tuân theo các biện pháp phòng dịch theo quy định của Bộ Y tế.
Cái việc mà chúng tôi đã làm ấy, đó là chúng tôi đã phân luồng.
Đối với bệnh nhân và người nhà bệnh nhân đến khu vực bệnh viện.
Thì có một cái luồng đi riêng.
Đối với người hiến máu là có một cái luồng đi riêng.
Và đối với các hoạt động hiến máu tại viện cũng như tại các điểm hiến máu cố định.
Thì chúng tôi đều triển khai các cái biện pháp, ví dụ như là trang bị các cái dung dịch khử khuẩn.
Trang bị các cái khẩu trang, rồi thậm chí kể cả trang bị những cái mặt nạ bằng kính.
Giọt máu cho đi, cuộc đời ở lại.
Câu nói đã bao trọn ý nghĩa và mục đích lớn lao trong các chiến dịch hiến máu nhân đạo.
Nếu như có nhiều hơn nữa.
Sự sẻ chia giống chị Nguyệt, em Huy.
Chắc chắn sẽ có nhiều người được tiếp tục duy trì sự sống của mình.
Từ những ngày đầu tiên xuất hiện dịch Covid-19 cho đến thời điểm hiện tại.
Lực lượng công an đang phải làm thêm nhiều nhiệm vụ.
Và không chỉ là phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Mà còn phải căng mình tham gia vào phòng chống dịch.
Thế nhưng các hoạt động thiện nguyện, trong đó có hiến máu nhân đạo.
Vẫn được nhiều đơn vị cá nhân trong lực lượng công an tích cực tham gia.
Trụ sở Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an.
Giờ sáng, tại đây đã đông đủ các đoàn viên thanh niên.
Thậm chí là cán bộ có tuổi.
Không ai bảo ai, mọi người đều nhanh chóng đến bàn làm thủ tục đợi hiến máu.
Có mặt từ sớm, Trung úy Nguyễn Minh Quang mong muốn góp phần sức của mình.
Để trao đi những giọt máu yêu thương.
Dịp khan hiếm như thế này, hy vọng giọt máu của tôi, những giọt.
được đến với tất cả các đoàn viên thanh niên
Tất cả những người đang cần máu.
Chương trình có sự tham gia đông đảo của hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Đoàn viên thanh niên trong và ngoài Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an.
Thu được gần 100 đơn vị máu.
Tổ chức chương trình này, anh em cũng đã đề ra cái khẩu hiệu là.
Phòng chống nCoV, đừng quên đi hiến máu.
Đấy là một cái khẩu hiệu để anh em nhận vận động.
Những đoàn viên thanh niên trong cục là không ngần ngại.
Chúng ta vẫn thực hiện được những cái biện pháp phòng chống của Bộ Y tế.
Nhưng vẫn đáp.
Ứng đảm bảo được cái trách nhiệm với cộng đồng.
Vẫn đem một cái phần máu của mình để hiến máu.
Cứu người vì cái truyền thống tương thân tương ái.
Nhân đạo của dân tộc Việt Nam.
Mỗi năm thì chúng tôi được tiếp nhận một lượng rất lớn.
Lượng máu từ các cán bộ chiến sĩ của ngành công an rất là tốt.
Chúng tôi đánh giá rất là cao bởi vì ngành công an.
Là ngành cũng thuộc lực lượng vũ trang.
Nhưng mà tham gia các hoạt động hiến máu tình nguyện rất là tích cực.
Nhiều những cái người, nhiều tấm gương.
Tham gia hiến máu 30, 40, 50 lần.
Mỗi cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Ngoài làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.